Hôm qua ngày 2 tháng 12, lãnh đạo tỉnh Đắk Lắk đã đến kiểm tra công tác khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Và hỗ trợ các gia đình bị ngập lụt sạt lở tại huyện Crong Bông.
Huyện Crong Bông là địa phương bị ảnh hưởng thiệt hại nặng nề nhất do mưa lũ ngập lụt, sạt lở trong mấy ngày qua.
Tại đây, đoàn công tác đã tiến hành kiểm tra một số khu vực bị ảnh hưởng do thiên tai.
Và yêu cầu địa phương cần chủ động đối phó với nguy cơ ngập lụt, sạt lở.
Nhanh chóng khắc phục những thiệt hại do mưa lũ gây ra, ra soát những nơi sung yếu.
Chủ động di rời các hộ dân nằm trong khu vực nguy hiểm trong trường hợp cần thiết.
Dịp này, đoàn công tác của tỉnh Đắk Lắk đã hỗ trợ 3 hộ dân khó khăn bị ảnh hưởng do mưa lũ.
Có nhà bị sập hoàn toàn, mỗi hộ 50 triệu đồng để xây dựng nhà ở, sớm ổn định cuộc sống.